tùy theo điều kiện cụ thể của gia đình mức giảm học phí có thể tới năm mươi
thuộc bạc học phí các em chậm hơn tức là lùi dãn thời gian các em phải bỏ phí

Để miễn giảm cái lệ phí ở ký túc xá đối với các em ở ký túc xá. Trước những khó khăn do tác động của dịch bệnh COVID-19 với người học.
Không chỉ các trường công, các trường tư cũng đồng loạt thực hiện giảm học phí cho hàng trăm ngàn sinh viên.
Trường Đại học FPT đã quyết định trích 80 tỷ từ quỹ đầu tư phát triển hỗ trợ sinh viên bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Trường cũng cảm nhận rất rõ việc là ảnh hưởng của dịch đối với các hoạt động.
Kinh tế xã hội nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp ngay đến thu nhập người lao động khi một loạt các ngành kinh tế đóng cửa trong một thời gian dài. Trường cũng xem xét và cuối cùng quyết định trích từ cái quỹ đầu tư phát triển mà được dành 25% chênh lệch giữa thu và chi hàng năm ra một khoản khá lớn là khoảng độ 80 tỷ để hỗ trợ khoảng độ 20% học phí.
Mà người học sẽ đóng trong cái thời gian học từ tháng 5 cho đến hết tháng 8.
Hỗ trợ học phí hay những món quà không chỉ đơn giản là hỗ trợ vật chất.
Mà đằng sau đó còn là sự nâng đỡ về tinh thần được trao đi từ chính tình cảm của thầy cô.
Và ngôi trường mà các em đã lựa chọn để theo học.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam 4 tháng đối với Trịnh Xuân Hòa sinh năm 1984 ở xã Cao Minh, thành phố Phúc Yên.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bị can Hòa là người lái xe ô tô gây tai nạn đã khiến cho một người tử vong.
Một người bị thương rồi lái xe bỏ chạy vào tối ngày 17 tháng 4.
Vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 4 tại tuyến đường tỉnh lộ ba trăm.
Đoạn qua phường Hội Hợp thành phố Vĩnh Yên xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô với hai người đi bộ.
Hậu quả là một người phụ nữ tử vong, một người bị thương.
Sau khi gây ra vụ tai nạn, người điều khiển xe ô tô đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua trích xuất camera và sự phối hợp của các lực lượng chức năng.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã điều tra làm rõ thủ phạm.
Đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Trịnh Xuân Hòa về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trong nhiều năm liền, người dân xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Không nhận được tiền hỗ trợ điện sinh hoạt.
Việc chi trả được triển khai từ quý 1 năm 2015.
Thế nhưng theo phản ánh của người dân thì trong 2 năm 2016 và 2017 họ không nhận được khoản tiền này.
Ubnd xã Ba Sa xác nhận trong năm 2016 và 2017, xã đã rút tiền từ kho bạc huyện về chi trả cho người dân.
Nhưng việc chi trả sau đó thực hiện hay không thì địa phương chưa nắm rõ.
Vì kế toán của xã báo là một số giấy tờ xuất chi bị thất lạc.
Cũng theo Chủ tịch UBND xã Ba Sa.
Tổng số tiền chưa phát cho người dân trong 2 năm 2016 và 2017 là trên 600 triệu đồng.
Sự việc đang được công an huyện Ba Tơ tiếp tục điều tra.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân, đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã quyết định chạy lại một số mác tàu địa phương.
Cụ thể sẽ mở lại một số tuyến tàu như Sài Gòn Đà Nẵng, Hà Nội Yên Bái, Hà Nội Vinh Nghệ An.
Ngoài ra, chính thức chạy thêm một đôi tàu khách thống nhất se 1, se 2 trên tuyến đường sắt Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, nâng tổng số lên 3 đôi một ngày.
Nhằm đảm bảo an toàn cho hành khách, ngành đường sắt vẫn tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Như hành khách phải đeo khẩu trang khi vào ga, đi tàu, kiểm tra thân nhiệt trước khi vào ga, lên tàu.
Kiểm tra, hướng dẫn hành khách khai báo y tế điện tử, thực hiện vệ sinh khử trùng thường xuyên trong quá trình tàu chạy.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp và có những nguy cơ tiềm ẩn.
Việc điều trị bệnh nhân cũng gặp không ít khó khăn.
Và trước tình hình đó, để hỗ trợ người dân được chăm sóc y tế.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Y tế và Bộ Thông tin Truyền thông.
Phối hợp triển khai mô hình khám chữa bệnh từ xa tới các hộ gia đình.
Bộ Y tế đã lựa chọn Bệnh viện Đại học Y Hà Nội làm thí điểm triển khai đề án. Trung thất thì chúng ta.
Thấy có những cái khối hạch rất to. Cái hạch này là hạch trước chạc ba khí phế quản. Tôi sẽ đo kích thước cho các bạn để các bạn thấy rõ hơn cái hạch.
Một cái hạch trung thất mà lên đến 16 nhân với 27 mm.
Đây là một buổi khám bệnh từ xa của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh cho một bệnh nhân bị ngã.
Hiện phải nằm bất động với nhiều tổn thương.
Các bác sĩ đầu ngành về chẩn đoán hình ảnh, lâm sàng, nội thần kinh.
Đã cùng Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội hội chẩn trực tiếp.
Với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà.
Để đưa ra hướng điều trị kịp thời nhất cho bệnh nhân.
Trong buổi khám trực tiếp hôm nay, có 4 đầu cầu tham gia, 7 bệnh nhân được chẩn đoán.
Với nền tảng ứng dụng khám từ xa này, các ca bệnh đều được phân tích cụ thể.
Đưa ra hướng xử lý tại viện, tại nhà hoặc trường hợp nào nên chuyển lên tuyến trên.
Không ạ? Tiếng có tốt không ạ? Các thầy thì đã giúp đỡ cho.
Tất cả những cái đồng nghiệp ở tuyến dưới này là có thể nói là học tập được rất nhiều của các thầy. Về.
Từ chẩn đoán hình ảnh cho đến khám lâm sàng cho đến các triệu chứng mà các thầy có thể nói là chỉ đích ra.

Telemedicine đây vẫn chỉ là bước đầu tiên khi mà các công nghệ bắt đầu ứng dụng.
Với các cái phần mềm sau này chúng ta sẽ càng ngày sẽ càng có cái chất lượng khám chữa bệnh cao hơn, tốt hơn.
Và đặc biệt là đối với cả ngành y thì chúng tôi vẫn nói là không thể sử dụng một cái phương pháp.
Để có thể chẩn đoán bệnh, chúng ta phải sử dụng rất nhiều phương pháp.
Là một phương pháp phối hợp trong việc chẩn đoán.
Hệ thống khám chữa bệnh từ xa giúp người dân tiếp cận dịch vụ y tế nhanh chóng, thuận lợi.
Nhất là không cần tới bệnh viện khi không cần thiết. Điều này giúp giảm tải cho bệnh viện.
Tránh lây bệnh. Tuy nhiên hiện nay vẫn còn một số khó khăn khi vận hành nền tảng ứng dụng này.
Nguồn lực chúng ta còn hạn chế, tại vì các nước phát triển thì người dân có thể mua những cái dụng cụ.
Những cái device có thể tự theo dõi sức khỏe ở nhà. Tuy nhiên ở Việt Nam thì những cái dụng cụ.
Đấy hiện nay còn rất đắt và rất hạn chế cho người dân.
Cái khó khăn thứ hai quan trọng hơn cả đấy là cái hành lang pháp lý.
Hiện nay chúng ta vẫn chưa có chính thức các văn bản hướng dẫn việc triển khai khám chữa bệnh từ xa.
Nguồn lực đâu, bảo hiểm y tế có chi trả không và thu phí cho người dân như thế nào.
Trong bối cảnh dịch bệnh, mô hình khám chữa bệnh từ xa giúp người bệnh được thụ hưởng dịch vụ y tế.
Chất lượng cao, giảm tải cho các cơ sở khám chữa bệnh, giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế, nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Đây cũng là giải pháp đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, đảm bảo công khai.
Minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính, giảm lượng giấy tờ.
Hiện nay tình trạng hạn mặn kéo dài khiến cho cuộc sống của một bộ phận nhân dân Bến Tre gặp nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt, sản xuất, trồng trọt và chăn nuôi.
Cùng với các cấp, các ngành, lực lượng công an Bến Tre đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm chia sẻ khó khăn với bà con.
Với tinh thần tương thân tương ái, chung tay góp sức giúp bà con trong tỉnh khắc phục khó khăn, vượt qua hạn mặn.
Tính từ đầu đợt hạn mặn đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã tổ chức hơn 700 lượt cán bộ chiến sĩ.
Và điều động 136 lượt xe ô tô chuyên dùng, 27 lượt máy bơm tham gia hỗ trợ cung cấp nước ngọt.
Phục vụ cho nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Cái việc vận chuyển.
Cung cấp cái nước ngọt để chống cái hạn mặn cho bà con trên cái địa bàn.
Đơn vị cũng xác định đây là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng hiện nay.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan, đơn vị có liên quan.
Sẽ chung tay rồi góp hết sức mình để tiếp tục là vận chuyển rồi cung cấp cái nước ngọt cho bà con.
Để chia sẻ cái phần nào những cái khó khăn của bà con trên địa bàn.
Có thể nói, hơn 2 tháng qua, tình trạng hạn mặn kéo dài đã làm cho cuộc sống của người dân bị xáo trộn rất nhiều.
Đặc biệt, tình trạng hạn mặn đã ảnh hưởng trực tiếp đến tận giường bệnh, phòng mổ với rất nhiều khó khăn.
Vì không có nước ngọt để phục vụ việc khám, điều trị cho bệnh nhân.
Bên phòng cháy chữa cháy cũng đã rất tích cực trong công tác hỗ trợ này.
Hàng ngày chúng tôi đều nhận được cái lượng nước ngọt từ các cái xe chuyên dụng là khoảng từ 1 đến 2 xe.
Để phục vụ cho công tác điều trị.
Và vì vậy chúng tôi rất là cảm kích khi đã được bên đơn vị phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Đã giúp hỗ trợ bằng cho cái phương tiện chuyên dụng để cung cấp nước.
Công an huyện đến để hỗ trợ nước ngọt cho bà con để sử dụng qua cái đợt mặn này.
Nhìn chung ở đây bà con rất là vui mừng phấn khởi.
Ở góc độ địa phương thì cũng xin cảm ơn cái sự hỗ trợ của công an huyện.
Công an huyện cũng đã tranh thủ các mạnh thường quân.
Vận chuyển nước ngọt về để hỗ trợ cho các bà con trên địa bàn huyện Mỏ Cày Bắc.
Với cái tinh thần tương thân tương ái thì vừa qua thì cán bộ đoàn viên thanh niên của công an huyện Mỏ Cày Bắc.
Cũng đã rất tích cực trong công tác hỗ trợ và vận chuyển nước ngọt.
Đặc biệt là đối với các hộ gia đình chính sách, gia đình khó khăn.
Tinh thần anh em làm việc rất là khẩn trương, nghiêm túc và tất cả vì nhân dân.
Có thể thấy những việc làm của lực lượng công an tỉnh tuy nhỏ.
Nhưng đã phần nào chia sẻ khó khăn với người dân.
Trong đợt hạn mặn khốc liệt này, qua đó góp phần làm đẹp thêm hình ảnh.
Người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Quý vị thân mến, dịch bệnh Covid-19 đang từng bước được đẩy lùi.
Chúng ta đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận bước đầu.
Và để có được kết quả này là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Các cấp các ngành, sự chung tay của toàn xã hội.
Và không thể không nhắc đến những hành động đẹp, những việc làm tốt của rất nhiều người dân.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân.
Ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian qua, rất nhiều cá nhân, tổ chức đã chung tay thực hiện những việc làm ý nghĩa.
Như một động lực tinh thần quan trọng để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Và tại xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Những hoạt động nghĩa tình đang được lan tỏa rộng khắp.
Tuổi, đi không còn vững nhưng cụ Tĩnh vẫn cố gắng đến tận Ủy ban nhân dân xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm.
Để ủng hộ 1 tấn gạo.
Cả đời chứng kiến nhiều thăng trầm của đất nước, cụ chia sẻ rằng.
Vẫn thường xuyên theo dõi các phương tiện thông tin đại chúng.
Biết rõ về dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Cũng như thấu hiểu những khó khăn vất vả của những người đang ở tuyến đầu chống dịch.
Cụ đã dành tiền tiết kiệm để mua gạo hỗ trợ phòng chống dịch bệnh.
Ý kiến của tôi thì từ xưa nay chả phải bây giờ.
Từ xưa đến nay vẫn chỉ mong mầm sau không có thôi.
Chứ có đỡ đần cho người ta, cho người ta đỡ khổ.
Mình còn có đây đủ cái ăn đây mà bây giờ đỡ cho người ta.
Cái ý của tôi như thế.
Việc làm của cụ Tĩnh đã lan tỏa rộng khắp.
Chỉ trong mấy ngày, rất đông người dân trong xã mang những bao gạo, thùng mì tôm.
Người góp nhiều, người góp ít.
Cùng chung tay chia sẻ với những người có hoàn cảnh khó khăn.
Và gia đình chính sách trong xã.
Chia sẻ với chính phủ và thôn Kiêu Kỵ.
Đã góp 2.500 chiếc khẩu trang để tặng cho những người khó.
Không có khẩu trang để đeo ạ.
Tôi cũng mong là toàn thể nhân dân Việt Nam và trên thế giới.
Chung tay đẩy lùi Covid-19 để xua đẩy nhanh.
Để thoát khỏi, để cho nhân dân ta cùng có công việc làm để ổn định trong cuộc sống ạ.
Hiện ở xã Kiêu Kỵ đang có một phong trào chung tay phòng chống dịch covid 19.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận sự ủng hộ của các nhà hảo tâm và người dân trong xã.
Chính quyền địa phương đã trực tiếp trao tận tay tới gia đình chính sách.
Và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Xã cũng nhận được rất nhiều sự ủng hộ của các tập thể và cá nhân trên địa bàn.
Cụ thể chúng tôi đã nhận được là 1,51 tấn gạo, hơn 100 thùng mì tôm các loại.
Riêng khẩu trang thì nhà máy 76 là tặng 4.800 khẩu trang.
Tinh thần của chung tay của nhân dân là rất là.
Là tích cực.
Người nhiều thì là 500 1 triệu.
Người ít thì kể cả 5.000, 10.000 các cụ tả cũng có.
Thế và qua cái tổ hợp nhanh ấy, thì phải nói là tinh thần ủng hộ.
Vì dịch dã của nhân dân Kiêu Kỵ là rất là cao.
Có thể nói là cao hơn so với cả một số cuộc vận động khác.
Ví dụ chẳng hạn như là quỹ vận động người có công hoặc là vì người nghèo.
Thì cái đợt này chúng tôi là thấy rằng tinh thần dân là hăng hái hơn rất nhiều.
Và cũng chung tay cùng với cả chính phủ là chống dịch như chống giặc.
Cảm ơn chính quyền với các bác ở xã, ở huyện về thăm gia đình nhà tôi.
Mà chạy cho tôi quà thì tôi sung sướng vui mừng quá chứ còn gì nữa.
Những câu chuyện đẹp về tình nghĩa đồng bào trong gian khó.
Cũng chính là liều thuốc tinh thần quý giá giúp dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Dù biết khó khăn vẫn ở phía trước.
Nhưng niềm tin vào những điều thiện lành, tốt đẹp.
Sẽ giúp cuộc sống cân bằng và trở nên ý nghĩa hơn.
Câu chuyện đẹp và những hoạt động nghĩa tình.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.